Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận vừa bắt khẩn cấp đối tượng Lê Văn Ngà.
Trú tại huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận về hành vi giết người.
Trước đó, khi Lê Văn Ngà đang sử dụng ma túy thì Nguyễn Văn Lục trú tại thành phố Phan Thiết đến.
Và có hành vi chỉ bới xúc phạm.
Sẵn dao trong người, Nga rút ra đâm Lục hai nhát rồi bỏ đi.
Nạn nhân được đưa đi cấp cứu nhưng tử vong sau đó.
Chỉ sau hơn 5 giờ đồng hồ gây án, lực lượng công an đã bắt được Ngà.
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại nhà một người quen tại thành phố Phan Thiết.
Không có công ăn việc làm, để có tiền tiêu xài và sử dụng ma túy.
Nguyễn Tuấn Anh, trú tại thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên, đã mua ma túy.
Về bán lại kiếm lời và bị công an tỉnh Bắc Giang bắt giữ.
Cơ quan công an đã thu giữ 4 bánh heroin và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Đấu tranh ban đầu, đối tượng khai nhận.
Do trước đây có thời gian làm thuê ở khu vực Tây Bắc.
Tuấn Anh quen và móc nối với một đối tượng ở Sơn La.
Trước khi bị bắt một tuần, đối tượng lên Sơn La mua 4 bánh heroin.
Với giá 150 triệu đồng một bánh và mang về huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Để bán lại với giá 185 triệu đồng một bánh.
Khi đang trên đường đi giao hàng thì bị phát hiện bắt giữ.
Nhằm chấn chỉnh việc chấp hành các quy định của pháp luật.
Tại các cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Đắk Lắk.
Huy động hơn 300 cán bộ chiến sĩ kiểm tra đồng loạt 5 quán bar trên địa bàn.
Qua đó phát hiện nhiều sai phạm.
Tại thời điểm kiểm tra, 5 cơ sở đều đang hoạt động với hơn 400 khách.
Một số vi phạm được phát hiện như không có hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ của rượu bia thuốc lá.
Có 4 cơ sở không có hồ sơ hợp đồng lao động cho nhân viên.
Vi phạm các quy định về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Qua test nhanh phát hiện 21 trường hợp khách và nhân viên dương tính với chất ma túy.
Đáng chú ý phát hiện một đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Nhiều dao kiếm đã được thu giữ là những hung khí mà Nguyễn Mai Hoa.
Cao Minh Huấn và Nguyễn Văn Dũng cùng chú tại Hải Phòng đã sử dụng.
Trong các phi vụ cướp tài sản của mình.
Ba đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hồng Bàng.
Thành phố Hải Phòng bắt khẩn cấp.
Theo tài liệu điều tra, vào khoảng 14 h 10 phút ngày 30 tháng 7.
Chị Nguyễn Thị Thanh Nhàn, tiểu thương khu vực chợ Đổ, Hải Phòng.
Đang ngồi bán hàng thì bị hai đối tượng đi xe mô tô che biển kiểm soát.
Giật mất một chiếc điện thoại iPhone, sau đó hai đối tượng bỏ chạy.
Cũng trong tháng 7, Công an quận Hồng Bàng nhận được đơn trình báo.
Của chị Nguyễn Thị Hoa và chị Đinh Thị Yến về việc vào khoảng 22 h 30 phút ngày 19 tháng 7.
Hai chị đang ngồi chơi tại khu vực vườn hoa Nguyễn Du thì bị hai nam giới đi xe không rõ biển kiểm soát.
Dùng dao khống chế, cướp hai điện thoại, sau đó bỏ trốn khỏi hiện trường. Lực lượng trinh sát chúng tôi tham gia phá án gặp rất nhiều khó khăn. Thứ nhất là ngay sau khi xảy ra vụ án là các bị hại đều không trình báo hoặc trình báo không kịp thời, và các cái vụ án xảy ra vào các cái thời điểm mà không có nhân chứng, dẫn đến việc mà xác định đặc điểm của đối tượng và phương tiện gây án là rất khó khăn. Các đối tượng thì có phạm vi địa bàn hoạt động rất rộng và không cố định về.
Nhận định đây là ổ nhóm hình sự đặc biệt nguy hiểm, phức tạp.
Đã gây ra nhiều vụ án cướp, cướp giật tài sản gần đây trên địa bàn thành phố.
Công an quận Hồng Bàng đã triển khai nhiều biện pháp nghiệp vụ và khẩn trương lên kế hoạch bắt giữ các đối tượng.
Đến 15 h 30 phút, các mũi trinh sát đồng loạt được triển khai và triệu tập cùng ba đối tượng.
Nguyễn Mai Hoa, 39 tuổi, chú quận Hồng Bàng, Cao Minh Huấn, 42 tuổi, chú quận Kiến An và Nguyễn Văn Dũng, 23 tuổi.
Chú Ngô Quyền, Hải Phòng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội. Đến nhà kèn đây thì qua thấy cái đoạn đấy nó có hai đứa gái ở trong vườn hoa, nó ngồi cái đoạn ghế cuối cái dãy nhà kèn cái cuối. Xong rồi nó cũng bảo là kia.
chú ngô quyền hải phòng
Mai Hoa, cơ quan cảnh sát điều tra thu giữ được nhiều tăng vật mà các đối tượng sử dụng để đi cướp như dao, kiếm, quần áo. Bước đầu cơ quan công an xác định được ba đối tượng.
Trên còn gây ra 6 vụ cướp và cướp giật tài sản trên địa bàn thành phố.
tại cơ quan công an các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội
Sản và cướp giật tài sản là đấy là hết sức manh động.
tại cơ quan công an các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội
Trú tại huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông. Để trốn tránh pháp luật, Biết đã giả danh là nhà sư để hành nghề bán hương.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào tháng 2 năm 2020, Biết mua hai chiếc xe máy bằng hình thức trả góp tại hai công ty tài chính và bị giữ lại giấy tờ đăng ký xe. Đến đầu tháng 3, Biết cùng Nguyễn Thị Lệ Xuân Thảo, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, đã đi làm giả 3 giấy tờ để mang đi thế chấp vay 92 triệu đồng, mục đích để chiếm đoạt. Ngoài
Ra Thảo cũng làm một bộ biển số giả và giấy tờ đăng ký xe giả với tên là Tạ Thị Ngọc Anh, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, để đối tượng này mang.
tại cơ quan công an các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội
Tượng đã bỏ trốn. Nhận được thông tin phối hợp của công an huyện Văn Yên, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Yên Bái, công an huyện Bảo Thắng tỉnh Lào Cai triển khai lực lượng tiến hành rà soát kiểm tra.
Đến khoảng 22 h 30 phút cùng ngày, tại khu vực nút xuống cao tốc thuộc xã Sơn Hà, huyện Bảo Thắng, lực lượng chức năng đã phát hiện bắt giữ nghi phạm Vũ Văn Hùng, trú tại xã Châu Quế Hạ, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Hùng khai nhận do có mâu thuẫn từ trước nên đã dùng dao nhọn đâm anh Nam.
Khi thấy nạn nhân gục xuống, đối tượng đã vay tiền của người quen rồi bắt xe khách từ Yên Bái lên Lào Cai nhằm trốn.
Khi đến nút xuống cao tốc thuộc xã Sơn Hà, huyện Bảo Thắng thì lực lượng công an bắt giữ.
Công an huyện Bảo Thắng đã bàn giao Vũ Văn Hùng cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Yên Bái để tiếp tục điều tra làm rõ.
Vào sáng ngày hôm nay, tin từ trạm cảnh sát giao thông Quảng Xương, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thanh Hóa cho biết trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa bàn.
Vừa xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến 4 người thương vong.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 14 h 10 phút ngày 5 tháng 8 tại km 347+400 quốc lộ 1A, đoạn qua xã Quảng Trung, huyện Quảng Xương, tỉnh Thanh Hóa.
Thời điểm trên, một xe ô tô khách giường nằm lưu thông hướng Bắc Nam, khi tới địa điểm trên đã va chạm với một chiếc xe máy đang sang đường.
Do bị bất ngờ, tài xế xe khách đã đánh lái sang bên phải để tránh chiếc xe máy nhưng đã liên tiếp tông vào ba chiếc xe máy khác đang đi.
Và dựng trên vỉa hè. Hậu quả, một thanh niên ngồi sau một chiếc xe máy tử vong tại chỗ, ba người khác bị thương phải nhập viện cấp cứu.
Tại hiện trường, ô tô khách và 4 xe máy bị hư hỏng nặng. Hiện vụ việc đang được công an tỉnh Thanh Hóa phối hợp điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, kể từ 6 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay mùng 6 tháng 8, tuyến Nguyễn Trãi, thành phố Hà Nội đã chính thức thí điểm phân làn phương tiện bằng dải phân cách cứng.
Dự kiến đợt thí điểm này thì sẽ kéo dài trong vòng một tháng.
Từ ngày 6 tháng 8 đến ngày 6 tháng 9. Sau đó, Sở Giao thông Vận tải thành phố Hà Nội sẽ có đánh giá để lên phương án tổ chức giao thông tiếp theo.
Tuy nhiên, trong ngày đầu tiên triển khai thí điểm thì nhiều người dân tỏ ra khá bất ngờ và không ít tai nạn đã xảy ra.
Đoạn đường thí điểm phân làn dài khoảng hơn 2 km từ hầm chui Thanh Xuân đến ngã tư Sở.
Theo phương án phân làn, hai làn xe sát vỉa hè đường Nguyễn Trãi sẽ dành cho xe máy, xe thô sơ và xe buýt.
ba bốn làn sát giải phân cách giữa dành cho ô tô
Giữa dành cho ô tô, việc phân làn được thực hiện bằng giải phân cách cứng như mũi tên phản quang, trụ chống va xô, hàng rào di động kết hợp hệ thống biển báo, sơn kẻ.
Do ngày đầu áp dụng thí điểm phân làn ô tô xe máy vào ngày nghỉ cuối tuần nên mật độ giao thông thấp, không xảy ra tình trạng ủn tắc giao thông.
Tuy nhiên thực tế, việc phân loại phương tiện rất khó khả thi dù đã có sự điều tiết của cơ quan chức năng.
Tôi vẫn thấy là các phương tiện vẫn đường ai nấy đi và chỉ đi đúng đường khi hầu như chỉ đi đúng đường khi mà có dải phân cách.
Còn khi mà hết dải phân cách rồi thì các phương tiện lại chập vào nhau đi lại thành một đường.
Và tôi nghĩ rằng là cái này thì thực ra nếu như mà quyết liệt làm thì chắc chắn là chúng ta sẽ thực hiện được.
Để thực hiện được, nhưng mà thực hiện được hay không thì vẫn là ý thức của các phương tiện tham gia giao thông.
Cái việc mà chấp hành của nhân dân, của những người đi lại là chưa được tuân thủ lắm.
Có người đi bên sang bên này, sang bên kia có nghĩa là chưa quen với nề nếp.
Xe máy với ô tô là giữa xe máy với ô tô là họ đi vẫn chưa đúng làn.
Có người vẫn ô tô thì đi bên đây nhưng mà xe máy lại tạt sang bên kia, có nghĩa là chưa được đúng lắm.
Có thể hiểu phần nào cho người dân bởi giải phân cách cứng này còn khá mới mẻ với nhiều người.
Thậm chí, việc xuất hiện đột ngột còn khiến không ít phương tiện gặp tai nạn dù đã có cơ quan chức năng hướng dẫn điều tiết.
Luồng giao thông và những người tham gia giao thông không được biết trước cái phân làn và không có biển hướng dẫn phân làn ngay từ đầu đường.
Từ cái đầu đường đó sau một thời gian sẽ nảy sinh.
Đấy, tai nạn.
Vì tại sao tai nạn này vừa xảy ra luôn là vì cái dải phân cách vừa mới dựng lên, không được có biển cứng cao để cảnh báo luôn.
Đây là dải phân cách cứng.
Mà đây chỉ là một cái trục phân cách cứng thôi.
Tức là một dải phân cách cứng nhưng không có biển cao để đưa lên.
Người ta không phát hiện được rằng cái biển này đang chỉ ở dưới chân biển là có dải phân cách cứng.
Theo dự báo thì thứ hai đầu tuần tới, khi lưu lượng giao thông ở tuyến này trở lại như ngày thường, áp lực tăng lên rất lớn, chúng ta sẽ kiểm chứng được phần nào tính hiệu quả và khả thi của phương án tổ chức giao thông mới trên tuyến này.
Tập trung chủ yếu vào xe kinh doanh vận tải, xe chở khách đường dài, ô tô tải, container. Đối với các trường hợp vi phạm sẽ được xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngoài lập chốt cố định, lực lượng cảnh sát giao thông cũng tăng cường tuần tra khép kín 24 trên 24 giờ trên tuyến để nâng cao hiệu quả xử lý, nỗ lực kiềm chế kéo giảm tai nạn giao thông. Đợt cao điểm sẽ kéo dài đến hết tháng 9.
Hôm qua, thì Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Tây Ninh tiến hành kiểm tra kho chứa hàng của ông Nguyễn Văn Lũy và bà Đặng Hồng Châu tại tổ 5 khu phố Gia Lâm, phường Gia Lộc, thị xã Trảng Bàng làm chủ, phát hiện số lượng lớn bột ngọt giả.